Trường Đại học Y Dược Thái Nguyên long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm ngày thành lập trường.
Đến sự buổi lễ có đồng chí Sa Như Hòa, Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Viết Tiến, Thứ trưởng Bộ Y tế, cùng lãnh đạo Đại sứ quán các nước Lào.
Campuchia, Thái Lan và các trường đại học đến từ Hàn Quốc, Nhật Bản và Trung Quốc.
Trải qua 50 năm xây dựng và phát triển, các thế hệ thầy và trò trường Đại học Y Dược Thái Nguyên.
Đã không ngừng phấn đấu vươn lên cả về chuyên môn, y đức để đào tạo nguồn nhân lực.
Trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe nhân dân cho đất nước và một số nước trong khu vực.
Với mục tiêu nâng cao chất lượng đào tạo trong xu hướng hội nhập quốc tế.
Trong thời gian tới, trường Đại học Y Dược Thái Nguyên sẽ tiếp tục nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ.
Giảng viên, đổi mới nội dung chương trình đào tạo nhằm đáp ứng yêu cầu sử dụng của các cơ sở y tế.
Đẩy mạnh quan hệ hợp tác quốc tế trong cả lĩnh vực đào tạo và nghiên cứu khoa học.
Nhân dịp này, 13 tập thể, 18 cá nhân của nhà trường đã được nhận bằng khen của Bộ Y tế.
Và cờ thi đua của Bộ Giáo dục và Đào tạo.